Sẽ có quá trình tăng cường yếu nên thời tiết tại khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có sự thay đổi đáng.
Kể có mưa rông, cục bộ có mưa vừa, mưa to ở Nam Đồng Bằng, phía Tây Bắc Bộ chỉ có mưa rải rác, nhiệt độ.
Cao nhất ngày giảm đáng kể, giao động từ 25 đến 28 độ, có nơi cao hơn. Lui xuống Trung Bộ, trong đêm nay.
Sáng mai và sang ngày 26, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi sẽ có mưa, mưa vừa, mưa.
To và rông. Tổng lượng mưa tại khu vực từ Quảng Bình đến Quảng Nam từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 3.
Mm cả đợt. Tại khu vực Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, Quảng Ngãi có mưa ít hơn, đạt 60 đến 120 mm, có.
Nơi trên 150 mm cả đợt, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các.
Khu vực trũng thấp. Khu vực Nam Trung Bộ chỉ có mưa rông vài nơi trong ngày mai.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở Trung Bộ là từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn, phía Bắc đêm và sáng.
Trời lạnh. Tại Nam Bộ, trong 24 giờ tới, phổ biến ngày nắng gián đoạn, chiều tối và đêm có mưa rào và dông.
Giải rác, cục bộ có mưa vừa, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ cao.
Nhất từ 30 đến 33 độ. Thưa quý vị và các bạn, theo dự báo, Nam Bộ sẽ đón một đợt triều cường cao vào.
Ngày 26 đến ngày 30 tháng 10, khu vực ven biển Đông Nam Bộ, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh, có khả.
Năng ngập úng diện rộng tại các vùng trũng thấp, vùng ven sông và vùng ngoài đê bao. Theo dự báo.
Đỉnh chiều tại thành phố Hồ Chí Minh đợt này có khả năng xuất hiện trong ngày 25 đến ngày 27 tháng 10.
Tại trạm Phú An và Nhà Bè, chiều cường có thể lên tới mức là 1,6 đến 1,65 m. Tại trạm Thủ Dầu Một.
một có thể lên mức là một bảy đến một bảy mươi năm mét ở trên biển ở vùng biển bắc và giữa biển đông trong vùng biển bắc và giữa biển đông trong vùng biển bắc và giữa biển đông
Giữa Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa, có mưa rào và rông, gió Đông Bắc cấp 4 đến cấp 7, biển động mạnh.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có mưa rào và rông rải rác, gió đông bắc cấp 4, cấp
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá mức 30 độ. Khu vực Hà Nội mây thay đổi, có mưa, mưa rào và.
Rông vài nơi, đêm và sáng trời lạnh, gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 20 đến 29 độ.